Hậu quả để lại rất đau lòng, người thì thiệt mạng hoặc mang thương tật suốt đời, kẻ thì phải ngồi tù và tổ ấm gia đình thì tan nát.